Liên quan đến việc hàng nghìn que thử HIV, viêm gan B bị nghi gian lận khi xét nghiệm, bớt xén vật tư y tế.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, thành phố Hà Nội.
Bệnh viện cho biết đã tạm đình chỉ công tác 3 nhân viên và báo cáo vụ việc cũng như họp với Sở Y tế Hà Nội.
Cụ thể, Bệnh viện Sanh Pôn đã quyết định đình chỉ công tác đối với bà Chu Thị Loan, thạc sĩ viên chức.
Phó phụ trách khoa vi sinh y học để xem xét xác minh giải quyết vụ việc liên quan đến công tác xét nghiệm.
Thời gian tạm đình chỉ công tác từ ngày 9 tháng 12 đến hết ngày 27 tháng 12.
Ngoài bà Loan, lãnh đạo bệnh viện này cũng tạm đình chỉ công tác đối với bà Trần Thanh Lam.
Cử nhân xét nghiệm, kỹ thuật viên trưởng khoa vi sinh y học và bà Phạm Thị Thùy Linh.
Cử nhân xét nghiệm y học, là lao động hợp đồng, hiện đang công tác tại khoa Vi y sinh.
Trước đó, điều tra của VTV đã phát hiện que thử HIV, viêm gan B đã bị kỹ thuật viên tại bệnh viện này.
Cắt đôi trước khi tiến hành xét nghiệm.
Không chỉ vậy mà.
Ngay cả phương pháp xét nghiệm HIV miễn dịch bán tự động cũng bị phát hiện trộn mẫu máu trước khi mang đi xét nghiệm.